Một tin vui trong lĩnh vực ghép tạng tại nước ta, Bệnh viện Nhi Trung ương vừa thực hiện thành công ca ghép gan.
Cứu bệnh nhi 1 tuổi nặng 6,7 kg. Tại thời điểm hiện tại, đây là ca ghép gan nhỏ tuổi nhất.
Có cân nặng thấp nhất được thực hiện tại Việt Nam.
Được chẩn đoán vàng da ứ mật từ lúc 3 tháng tuổi do hội chứng rối loạn chuyển hóa mật hiếm gặp.
Nếu không được ghép gan kịp thời, bệnh nhi này sẽ tử vong do biến chứng suy gan.
Rất may mắn, cả bố và mẹ cháu đều có gan phù hợp để hiến và bố cháu bé là người hiến gan cho cháu.
Các bác sĩ cứu thì em rất là vui và lúc đấy mặc dù rất đau nhưng mà cũng biết là con mình đã được cứu và các bác sĩ đã tận tình phẫu thuật cũng như là chăm sóc, cảm giác con mình như được sinh ra lần thứ hai. Ca phẫu thuật được thực hiện bởi hơn 40 chuyên gia.
Với sự hỗ trợ chuyên môn của nhóm chuyên gia ghép tạng Đài Loan. Với một bệnh nhi nhỏ tuổi và cân nặng chỉ hơn 6 kg như vậy, kỹ thuật.
Ghép gan vô cùng khó khăn. Trước mổ mình đã tiên lượng được là nó rất là khó khăn, bởi vì là cái cân nặng nó nhỏ quá cho nên là cái tổ chức nó rất là non yếu, nó rất dễ bị tổn thương.
các bác sĩ đã tận tình và các bác sĩ đã tận tình

Tiếp theo nữa là với những cái trường hợp này thì chúng tôi luôn luôn mong muốn là có cái sự hỗ trợ từ về phía bảo hiểm y tế, và cái kinh phí của cái ghép gan này thì cũng là một cái vấn đề mà chúng ta cũng cần phải hỗ trợ để cho có những cái trường hợp tiếp theo để mà có thể tiến tới ghép được.
Sau hơn 20 ngày phẫu thuật, hiện giờ em bé đã bài tiết bình thường và phát triển tốt.
Những trường hợp ghép gan thành công như vậy thể hiện sự nỗ lực của các y bác sĩ.
Trong việc từng bước nâng cao trình độ, thực hiện được các kỹ thuật y khoa tiên tiến.
Thực hiện các phẫu thuật phức tạp nhằm mục đích cứu chữa người bệnh.